Đến nay, tỉnh Hà Nam đã xây dựng được 55 mô hình tập trung ruộng đất, có tổng diện tích là 578 ha, trên 1.880 hộ tham gia sản xuất nông nghiệp sạch, làm vệ tinh liên kết nông nghiệp công nghệ cao.
Trong đó có 26 mô hình sản xuất lúa giống, lúa hàng hóa với diện tích trên 492 hectare, 29 mô hình sản xuất rau củ quả với diện tích trên 85 hectare.
Hiện 13 mô hình được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất an toàn.
Mô hình được cấp chứng nhận VietGAP và một mô hình được công nhận BCS.
Tuy nhiên, quá trình xây dựng mô hình tập trung ruộng đất để liên kết sản xuất nông nghiệp sạch, làm vệ tinh liên kết với các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao của Hà Nam còn gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Để nhân rộng mô hình, tỉnh Hà Nam tiếp tục thực hiện cơ chế khuyến khích các mô hình có diện tích lớn, đồng thời có cơ chế hỗ trợ các mô hình nhỏ về làm nhà lưới, nhà kính, chi phí làm giấy chứng nhận cho sản phẩm nông sản.